Ứng dụng công nghệ thông tin trong việc tạo ra một địa chỉ giao dịch bất động sản.
Đang là giải pháp mang tính đột phá trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản ở Việt Nam.
Sự ra đời mới đây của địa chỉ website nghềmôi giới.vn là một minh chứng cho xu hướng này.
Xuất phát từ thực tế thị trường bất động sản Việt Nam với bước tiến mạnh mẽ.
Nhưng thiếu nền tảng thông tin dẫn đến việc chủ đầu tư và khách hàng rất khó tìm được nhau.
Để hiện thực hóa một địa chỉ mong muốn như trên, một nền tảng công nghệ hiện đại.
Được cố vấn về giao diện người dùng và cấu trúc site bởi các chuyên gia từ Mỹ.
Đã được triển khai với tên gọi nghềmôigiới.vn đã ra đời.
Đây là hệ thống máy chủ có dung lượng lớn, băng thông rộng cùng hệ thống cáp quang hiện đại.
Người dùng có khả năng truy cập và tải tài liệu, xem các video 3D, camera live 360 độ với tốc độ cao.
Tất cả các dự án đều được kiểm chứng về tính pháp lý, giá cả và các điều kiện giao dịch.
Cho cộng đồng môi giới dự án bất động sản.
Khi quý vị mà nhận thông tin ở cái hàng hóa này.
Bởi vì hàng hóa bất động sản nó rất linh động. Ngày hôm nay nó như thế này.
ngày mai chính sách lại khác chính sách bán hàng lại khác
Nên khi mà quý vị là thành viên của ngeuamuoi gi.vn thì quý vị sẽ được update thường xuyên chính sách bán hàng.
Update thường xuyên các dự án mà chúng tôi có trên thị trường.
Thì cái đó thì người môi giới sẽ có hàng hóa một cách minh bạch.
Và nhận thông tin một cách 24/4 cũng như là có người support hỗ trợ.
Để những thông tin đó đến được với người làm nghề môi giới, sau đó là đến với khách hàng.
Với tình trạng nhiễu thông tin.
Về các dự án bất động sản ở Việt Nam, hy vọng đây là công cụ thông minh.
Hiệu quả và đáng tin cậy để thông qua đó người có nhu cầu mua nhà.
Được cung cấp những thông tin chính xác và đầy đủ nhất về các dự án.
Các căn nhà đang có mặt trên thị trường, góp phần giúp làm minh bạch thị trường bất động sản của Việt Nam.